Điều đó cho thấy hiệu quả lớn trong công tác phòng chống dịch tại tp hcm.
Hiện nay, để tăng cường hệ miễn dịch cộng đồng, việc tiêm vaccine cho người dân vẫn phải tiếp tục được đẩy mạnh.
Tổng số mũi vaccine đã triển khai tính đến hết ngày 28 tháng 9 là 9 777 800.
Trong đó tổng số mũi 1 là 6.824.718, mũi 2 là 2.953.122 người.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.